Một đối tượng chính trong vụ án.
Dù biết rõ hành vi phạm tội của người yêu.
Nhưng Dương đã không tố cáo.
Mà còn cùng Thanh và đồng bọn bỏ trốn.
Em chỉ biết là.
Lúc là có bàn bạc em có ngăn cản.
Mà do là.
Không nghe lời cho nên là.
Đó là bữa đó là em bỏ mặc.
Em hổng nói.
Thì xong rồi em xuống bếp.
Em dọn dẹp á.
Xong rồi tụi nó đi.
Em thấy em thương.
Thì em đi theo.
Nhưng mà em làm vậy là sai.
Cho nên là.
Em thấy hối hận.
Mình sai lầm thì pháp luật.
Giống như sẽ xử mình.
Dạ. Nên là em biết cái
Lỗi cái tội của mình.
Trong vụ án này, Dương đã bị khởi tố.
Về tội danh không tố giác tội phạm.
Sau 3 tháng.
Cô được cho tại ngoại.
Để chờ ngày xét xử.
Đi lúc đó là đi xe.
Ai chở ai bên đây? Dạ.
Em biết nhà không?
Con của mình thì không có mẹ thì.
Thiếu thốn tình cảm.
Nhớ mẹ khổ cho nó.
Không có mẹ chăm sóc.
Ba mẹ em thì ở nhà.
Hiện nhà có mình em mà.
Trong ngoài có mình em.
Ba với mẹ nhớ em. Em.
Nếu mà em có vậy.
Ba mẹ.
Em cũng lo lắm.
Em của em thì còn nhỏ.
Chưa làm gì được.
Anh hai thì anh hai bị bệnh.
Còn cái nhà của mình em đi làm.
Dương lấy chồng và làm mẹ.
Khi chưa đầy 18 tuổi.
Nhưng cuộc hôn nhân của cô kết thúc ngắn ngủi.
Cô đã là mẹ đơn thân.
Một mình nuôi con mà không nhận được.
Sự trợ giúp nào từ phía chồng cũ.
Sau cuộc hôn nhân đổ vỡ với người chồng đầu.
Dương dành tình cảm của mình cho Thanh.
Dương xác định đây là mối quan hệ nghiêm túc.
Vì thế hai người đã ra mắt gia đình.
Chụp ảnh cưới.
Và chuyển về sống chung một nhà.
Khi nghe Thanh nói về hành vi phạm tội.
Dương đi theo Thanh với suy nghĩ đơn giản là.
Đi theo người yêu của mình. Cuộc trốn chạy này với Thanh đã đẩy cuộc đời Dương sang một ngã.

Lãnh mẹ con về, mẹ con đi đâu cũng về hoài, hoài.

Bao năm nay bà Nguyễn Thị Minh Phương.
Mẹ Dương một mình gồng gánh cả gia đình.
Gồm một người chồng nghiện rượu.
Người con trai lớn mắc bệnh thần kinh.
Người con nhỏ năm nay mới vào lớp 1.
Và bây giờ bà Phương.
Phải cáng đáng thêm cả con gái và cháu ngoại.
Công việc buôn thúng bán mẹt.
Cũng khiến cho bà Phương tất bật.
Từ 3 giờ đến 4 giờ sáng mỗi ngày.
Lưng chưa ráo mồ hôi đã hết tiền.
Có mình tôi đi mần nuôi bốn mạng, nói chung ra giờ như vậy, chưa có nhờ ai được đồng nào luôn.
Thằng lớn của tôi là nó cũng ăn chơi, hồi đó nó đua đòi á, rồi nó chơi ba cái chất kia.
Thành ra giờ cái não nó bị hư rồi, nhũn não rồi, giờ có khi kêu 5-10 tiếng nó không trả lời.
Vốn gì đâu giờ nuôi nó suốt đời luôn.
Tôi là trụ cột trong nhà nhất, đến đây tôi bị bướu cổ mấy năm trời mà đâu có đi khám đâu.
Chứ bỏ liều lo mấy đứa này riết, lo anh hai nói với nó riết. Đâu có quan tâm tới.
Thân thể gì đâu, lo cho con không à. Trước kia, Dương từng làm nghề phun xăm thẩm mỹ.
Việc cô bị bắt sau vụ án đã khiến cho công việc bị ngắt quãng.
Nhiều người xì xao dị nghị nên sau khi cô được tại ngoại.
Dương không thể tiếp tục mở cửa hàng mà chỉ ở nhà làm dạo cho số ít khách quen.
Phiên tòa chưa mở nên dù vẫn đang được sống bên bố mẹ và con gái.
Nhưng tâm trạng phấp phỏng chờ đợi số phận pháp lý đã khiến cho tâm trạng mỗi ngày của Dương trôi qua nặng nề dằng dặc.
Lê Thị Thùy Dương, Phan Tấn Dũ đều chưa đầy 20 tuổi, mới chỉ ở ngưỡng cửa của cuộc đời.
Trước vấp ngã của con, bố mẹ của Dương cũng như bố mẹ Dũ chỉ mong các con của mình sớm nhận được sự khoan hồng của pháp luật, trở lại với cuộc sống bình thường.
Họ không có mong ước về cuộc sống cao sang phú quý, chỉ cần mỗi ngày trôi qua bình yên như trước đây.
Ước mơ làm lại đôi khi thật giản dị, chỉ là những gì mình đã từng có.